Cục Thông tin Đối ngoại, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị cung cấp thông tin cho báo chí.
Về công tác nhân quyền và thông tin đối ngoại tháng 10 năm 2000.
Theo Ban Tôn giáo Chính phủ, trong thời gian qua, các tôn giáo ở Việt Nam đã phát huy vai trò và vị thế của mình trên thế giới.
Qua các sự kiện tôn giáo quốc tế đã diễn ra, các hoạt động đối ngoại tôn giáo đã giúp cho các tổ chức quốc tế.
Hiểu hơn về một Việt Nam luôn bảo đảm tự do tôn giáo tín ngưỡng.
Trong thời gian tới, các cơ quan báo chí cần phải kịp thời thông tin, phát huy vai trò của báo chí nhằm định hướng.
Khi xảy ra các sự việc như lợi dụng tôn giáo gây mất ổn định chính trị xã hội tại các địa phương.
Ngoài ra, Cục Thông tin Đối ngoại cũng mong muốn các cơ quan báo chí và các bộ ngành có liên quan.
Chủ động phối hợp chặt chẽ để nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền về bảo đảm quyền con người tại Việt Nam.
Góp phần định hướng dư luận xã hội.